Trước những diễn biến an ninh trật tự phức tạp tại thành phố Rostov-on-Don và một số khu vực phía nam của Liên bang Nga.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Liên bang Nga theo dõi sát tình hình.
Sẵn sàng các phương án bảo hộ, hỗ trợ công dân, đặc biệt là cộng đồng người Việt tại các khu vực nói trên.
Bộ Ngoại giao khuyến nghị công dân ở các thành phố phía Nam Liên bang Nga và thủ đô Moscow tuân thủ luật pháp và các hướng dẫn của chính quyền sở tại.
Nên ở trong nhà, hạn chế tham gia các hoạt động tụ tập đông người hoặc thực hiện các chuyến đi xa trong lãnh thổ nước Nga.
Trong trường hợp căng thẳng gia tăng, cần chuẩn bị sẵn sàng các phương án sơ tán trong trường hợp cần thiết.
Giữ liên lạc thường xuyên với các hội đoàn người Việt ở địa phương và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Liên bang Nga để nhanh chóng được hỗ trợ.
Thông tin liên lạc: Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga. Đường dây nóng bảo hộ công dân theo số điện thoại +79.
Tổng đài bảo hộ công dân tại số điện thoại +84 981.